Trước đây đồng bào dân tộc Ê đê thường đón Tết của riêng mình, nhưng về sau này khi tỉnh Đắk Lắk đón thêm nhiều đồng bào dân tộc anh em khác, có sự giao thoa văn hóa, thì người Ê đê dần dần cũng coi dịp Tết Nguyên đán là một dịp đặc biệt.
Cũng như người Kinh đón Tết, người Ê Đê cũng có những món ăn truyền thống riêng để bày biện mâm cỗ trong những ngày xuân.
Đối với người Ê đê thì những ngày đầu năm mới không chỉ còn là quãng thời gian để gia đình sum vầy với nhau mà còn là lúc để người phụ nữ Ê đê thể hiện những món ăn truyền thống của dân tộc mình.
Canh bột lá dao là một món ăn truyền thống của người Ê đê, thường được chế biến vào các dịp đặc biệt.
Cũng giống nhiều món ăn khác của dân tộc mình, canh bột lá dao phản ánh được phong tục, lối sống phóng khoáng, gần gũi giữa người Ê đê với thiên nhiên.
Với những nguyên liệu dễ dàng tìm được trong vườn, trong rẫy.
Cùng với cách chế biến dân dã, đậm chất núi rừng, người phụ nữ Ê đê đã tạo nên một món ăn thực sự độc đáo.
Nguyên liệu là lá dao với bột gạo là quan trọng nhất. Nếu mà các nguyên liệu khác thiếu thì vẫn được, nhưng mà thiếu cái lá dao với bột gạo là không được, đó là thành phần chính.
Vì lai dao thì là nó có quan trọng là nó có cái mùi thơm.
Trong những ngày Tết, nơi để thực.
Thức món ăn độc đáo này chính là căn bếp truyền thống của người Ê đê.
Tất cả công đoạn từ chuẩn bị nguyên liệu, chế biến đến bày biện ra mâm đều được làm tại đây.
Mọi người trong gia đình đều tham gia vào việc chuẩn bị mâm cơm gia đình.
Đối với người Ê đê, dịp nghỉ Tết không chỉ là khoảng thời gian gia đình quây quần.
Mà còn là lúc người lớn truyền dạy lại cho thế hệ trẻ cách nấu và ăn những món ăn dân dã của dân tộc mình.
Đầu năm mới thì người Ê Đê luôn có truyền thống là sum họp gia đình.
Vì vậy mà được ngồi bên bếp lửa cùng nấu những món ăn truyền thống là một niềm vui mà không thể bỏ qua của người Ê Đê.
Và đặc biệt đối với em, cái món canh lá dao này cũng đã gắn bó với em từ nhỏ.
Vì vậy mà trong các dịp thì tụi em đều sẽ sum họp và đặc biệt là được mẹ nấu cho ăn.
Và em thấy đây là một món ăn mà cần được lưu giữ, đặc biệt là thế hệ trẻ như tụi em.
Đầu năm mới, gia đình cũng muốn con cháu sum họp bên bữa cơm nhà ấm cúng.
Cùng con cháu trò chuyện với mong muốn năm mới mọi điều đều suôn sẻ, có sức khỏe, làm ăn phát đạt.
Văn hóa truyền thống của cộng đồng người Tây Nguyên không chỉ được thể hiện ở những bộ trang phục thổ cẩm hay bộ chiêng trống.
Mà còn qua từng món ăn.
Món ăn của người Ê đê phong phú, đa dạng, luôn có sự kết hợp nhiều loại nguyên liệu với nhau.
Thể hiện tình đoàn kết trong cộng đồng của con người nơi đây.
Cũng như mang đến thêm những nét ẩm thực mới lạ, đặc.
Sắc trong ngày Tết truyền thống của cả dân tộc.